Cuộc thi độc tấu và hòa tấu nhạc cụ dân tộc toàn quốc hai nghìn.
Đã chính thức khai mạc tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Cuộc thi sẽ diễn ra từ ngày 18 tháng 9 đến ngày 2 tháng 10.
Và được tổ chức tại 5 tỉnh thành phố trên cả nước.
Cuộc thi độc tấu và hòa tấu nhạc cụ dân tộc toàn quốc hai nghìn.
Là hoạt động nghề nghiệp nhằm tôn vinh, quảng bá, bảo tồn.
Và phát huy các giá trị của âm nhạc dân gian Việt Nam.
Góp phần xây dựng nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Cuộc thi năm nay thu hút 650 thí sinh và 35 đoàn nghệ thuật trong cả nước tham gia.
Và được tổ chức lần lượt tại 5 địa điểm: Đắk Lắk, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tỉnh Thanh Hóa, tỉnh Vĩnh Phúc và tại thủ đô Hà Nội.
Sự kiện này cũng là hoạt động liên hoan và cuộc thi chuyên nghiệp đầu tiên.
Sẽ được phát trực tiếp trên kênh YouTube Nghệ thuật biểu diễn Việt Nam.